Tòa nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Môi trường và Biến đổi Khí hậu thành phố Đồng Hới.
Các bị cáo bị xét xử gồm Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1959, nguyên giám đốc, Lê Anh Tuân sinh năm 1969, nguyên phó giám đốc.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1985, Nguyễn Văn Linh sinh năm 1986, cán bộ.
Theo cáo trạng, các bị cáo trên đã vi phạm các quy định trong việc quản lý, kiểm tra, giám sát các hoạt động thi công của nhà thầu.
Không phát hiện được việc nhà thầu không thi công một khối lượng lớn trong hạng mục khoan tạo lỗ phục vụ rà phá bom mìn.
Lập khống hồ sơ thi công, nghiệm thu, thanh toán, dẫn đến thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 7 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, chủ tọa phiên tòa quyết định lùi thời gian tuyên án đến chiều ngày 13 tháng.